Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và lãnh đạo một số quốc gia đã xác nhận sẽ tham dự.
Hội nghị thượng đỉnh hòa bình quốc tế do Ai Cập đăng cai tổ chức vào ngày 21 tháng 10.
Hội nghị thượng đỉnh hòa bình quốc tế nhằm thảo luận các biện pháp giảm leo thang căng thẳng ở dải Gaza.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry cho biết hội nghị thượng đỉnh hòa bình quốc tế được tổ chức.
Nhằm thảo luận các biện pháp giảm leo thang căng thẳng ở dải Gaza, giúp đạt được một thỏa thuận.
Ngừng bắn và tiến tới giải quyết cuộc xung đột kéo dài hàng thập kỷ thông qua giải pháp hai nhà nước.
Ông Shoukry nhấn mạnh việc tổ chức sự kiện quốc tế này phản ánh mức độ nghiêm trọng của tình hình ở dải Gaza.
Đến thời điểm hiện tại, đại diện của Pháp, Hy Lạp, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Bahrain, Kuwait, Iraq, Italia và Cộng hòa Ship đã xác nhận tham dự.
Ngoài ra, lãnh đạo của Palestine, Saudi Arabia, Qatar và Thổ Nhĩ Kỳ cũng sẽ dự sự kiện.
Theo số liệu của Bộ Y tế Thế giới ở dải Gaza, đến thời điểm hiện tại ít nhất đã có 3.785 người thiệt mạng.
Kể từ khi Israel bắt đầu ném bom vào vùng đất này.